Bộ Giao thông Vận tải vừa hoàn thành dự thảo nghị định bãi bỏ một số văn bản quy phạm pháp luật.
Do chính phủ ban hành về quỹ bảo trì đường bộ.
Trong đó, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất bãi bỏ 4 văn bản quy phạm pháp luật về quỹ này.
Thủ tướng đồng ý giao cho Bộ Giao thông Vận tải xây dựng nghị định trên theo hướng giải thể tổ chức.
Quỹ Bảo trì Đường bộ và Hội đồng Quản lý Quỹ Bảo trì Đường bộ Trung ương.
Để bảo đảm công tác thu phí sử dụng đường bộ được tiếp tục thực hiện.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất dự thảo nghị định sẽ quy định phí sử dụng đường bộ, phí thu trên đầu phương tiện.
Dự thảo này sẽ dựa vào quy định về thu phí sử dụng đường bộ được phản ánh vào ngân sách trung ương.
Và thực hiện quản lý theo quy định của luật phí, lệ phí và luật ngân sách nhà nước.